các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Ngành nông nghiệp Mộc Châu đã có sự phát triển mạnh mẽ và có những tiến bộ vượt bậc nhờ ứng dụng khoa học công nghệ vào hoạt động sản xuất.
Việc ứng dụng khoa học công nghệ đã làm tăng hiệu quả trên một đơn vị diện tích đất canh tác, giúp cho nhiều hộ nông dân trở thành những hộ làm giàu trên chính mảnh đất quê hương mình.
Với sự tăng trưởng phụ tải của cái điện lực Mộc Châu hàng năm từ 12 đến 15%.
Nên là cũng dẫn đến cái việc mà quá tải đường dây và quá tải các trạm biến áp.
Đấy cũng là một việc khó khăn để đảm bảo cấp điện phục vụ trong công tác sản xuất và du lịch.
Điện lực Mộc Châu thì hàng năm đã lập các phương án và kế hoạch trình công ty.
Vì hiện tại thì công ty rất ưu tiên cái nguồn vốn và hiện nay đã xây dựng cái hệ thống mạch kép trải dài giữa hai thị trấn.
Và hàng năm thì sẽ bổ sung các cái trạm biến áp chống quá tải.
Trung bình một năm thì khoảng 30 đến 40 cái trạm biến áp để đảm bảo đủ điện để phục vụ cho công tác phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Đặc biệt, huyện Mộc Châu có trên 600 hộ chăn nuôi bò sữa thì đã có trên 130 hộ đạt doanh thu trên 1 tỷ đồng một năm.
Họ chính là những tỷ phú nông dân, còn ngành chăn nuôi bò sữa cũng đóng góp nguồn ngân sách rất lớn cho tỉnh Sơn La.
Ở Mộc Châu là vùng cao nguyên.
Cho nên là có nhiều cái vùng, có nhiều điểm thời gian ấy, thời tiết khắc nghiệt có thể xuống đến -1 độ.
Thì khi mà có cái hệ thống điện thì cũng giúp cho cái việc là tạo ra được một cái môi trường cũng như là cái độ ẩm mà giúp cho đàn bò phát triển tốt.
Nhìn chung thì trong những năm qua là nhờ những cái ứng dụng tiến bộ kỹ thuật của ngành nông nghiệp và cái công tác cái dòng điện để phục vụ cho cái hoạt động đó.
Thì các cái sản xuất trong lĩnh vực nông nghiệp và chăn nuôi.
Thì.
Rất là thuận lợi trong việc phát triển cũng như là gia tăng được cái hiệu quả trong việc sản xuất kinh doanh.
Trong nông nghiệp, điện cũng đã giúp cho các gia đình đầu tư hệ thống tưới tiêu tự động, hệ thống đèn chiếu sáng, quạt thông gió, điều hòa nhiệt độ phục vụ trồng hoa, trồng rau theo hướng hiện đại, mang lại năng suất và hiệu quả kinh tế cao.
Đà Lạt được nhắc đến như xứ sở của các loài hoa.
Những năm gần đây, nhờ có sự giúp sức của ngành điện, người trồng hoa Đà Lạt mạnh dạn ứng dụng phương pháp.
Trồng hoa công nghệ cao, từng bước đưa thương hiệu hoa Đà Lạt chinh phục thị trường hoa cao cấp trong nước và xuất khẩu ra thế giới.
Nhiều nhà vườn bắt đầu đầu tư theo quy mô lớn, ứng dụng công nghệ hiện đại, tự xây dựng phòng lạnh để chữ củ giống nhập khẩu từ nước ngoài về sản xuất và phân phối cho các nhà vườn xung quanh, nâng cao hiệu quả kinh tế cho mảnh đất trồng hoa của mình.
Song hành với việc phát triển ngành hoa Đà Lạt, đặc biệt là hoa công nghệ cao, thì nhu cầu sử dụng điện ngày càng tăng.
Chính vì vậy, với mục tiêu phát triển kinh tế địa phương cùng với sự chỉ đạo của các cấp lãnh đạo, Công ty Điện lực Đà Lạt đã có nhiều biện pháp giúp cho công tác của bà con được thuận tiện. Đối với cái ngành.
Nông nghiệp công nghệ cao thì cũng hiện nay cũng là một cái trào lưu trong cái sản xuất của Đà Lạt cũng như là ở Lâm Đồng. Thì đối với Điện lực Đà Lạt thì để tạo điều kiện cho bà con phát triển cái mô hình này thì trong vấn đề cấp điện thì cũng giải quyết các cái thủ tục nó đơn giản và nhanh chóng cho bà con, đồng thời cũng hướng dẫn cho bà con sử dụng cái nguồn điện cho nó phù hợp và tiết kiệm nhất ở trong cái quá trình sản xuất của mình.
Tại làng hoa truyền thống Thái Phiên, với gần 1.200 hộ dân trồng hoa, đa số đều đã áp dụng công nghệ mới trong nhà kính với hệ thống chiếu sáng và hệ thống tưới hoàn toàn tự động.
Sản lượng hoa hàng năm đạt hơn 300 triệu cành.
Trong đó, đặc biệt là giống hoa cúc, loại hoa mang lại hiệu quả kinh tế cao nhưng đòi hỏi điều kiện chăm sóc đặc biệt về ánh sáng.
Ngoài điều kiện phải trồng trong nhà kính, hoa cúc cần được chiếu sáng liên tục 8 tiếng mỗi đêm để cây tăng trưởng tốt.
Cái hoa cúc này thì nó phụ thuộc vào ánh sáng, là có nghĩa là mình phải trong điện, bắt đầu mình trồng.
Cũng có nhà thì sau khi trồng một hai.
Đến 2 ngày thì họ mới chong điện sáng này lên.
Còn như ở nhà thì trồng xong là mình trồng.
Từ khi mình trồng xuống đến cây trong vòng khoảng 30 đến 45 ngày tùy theo cái mật độ của cây mình lên.
Thì mình có thể ngắt cái điện đó để nó đưa vào cái cữ.
Ví dụ một tháng nhưng mà mình cắt nó sẽ trước cử thì mình để thêm mấy ngày.
Nhưng mà trong vòng cỡ 30 ngày đến 45 ngày là mình.
Thanh long là một trong những cây trồng đem lại hiệu quả kinh tế cao trong nông nghiệp.
Đặc biệt, quả thanh long được xuất khẩu sang thị trường khó tính như Australia.
Ở Long An nói riêng và Nam Bộ nói chung, mùa thanh long tự nhiên là từ tháng 4 cho đến tháng 10.
Rộ nhất là từ tháng 5 tới tháng 8.
Tuy nhiên, vào đúng vụ thu hoạch, giá thanh long thường thấp.
Do vậy, việc điều khiển thanh long ra hoa trái vụ để chủ động thu hoạch, nâng cao hiệu quả kinh tế.
Đã được các nhà khoa học, người dân trồng thanh long quan tâm.
Trong những năm gần đây, nhiều người trồng thanh long đã thắp đèn để thúc thanh long ra hoa trái vụ.
Từ đó nâng cao năng suất và thu nhập cho người nông dân.
Đây là mô hình trồng thanh long của gia đình ông Nguyễn Hùng Dũng ở xã Long Trì, huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Việc sử dụng điện thắp sáng đã được gia đình thực hiện nhiều năm nay và đem lại hiệu quả kinh tế cho gia đình.
Nhằm giảm chi phí, tăng cao hiệu quả kinh tế, gia đình ông Dũng đã thay đổi từ bóng đèn.
Sợi đốt sang bóng đèn compact. Nếu như trước kia, một hectare trung bình sử dụng 1.200 bóng đèn, công suất của một đèn thường sử dụng từ 60 cho đến 100W.
Như vậy, mỗi hectare sẽ phải tiêu thụ khoảng từ 14.400 kwh mỗi đợt.
Thì hiện nay nhờ sử dụng bóng đèn compact dành riêng cho cây thanh long, lượng điện tiêu giảm xuống chỉ còn 7.000 kWh mỗi đợt.
Như vậy, mỗi tháng gia đình cũng đã cắt giảm được trên 60% lượng điện năng tiêu thụ cho vườn thanh long của mình.

Với cái diện tích như vậy thì cái việc sử dụng điện năng là rất là tốn kém.
Việc sử dụng đèn compact 20W dùng cho chiếu sáng cho việc điều khiển cây ra quả của cây thanh long.
Thay thế cái bóng đèn tròn mà trước đây chúng ta vẫn thường dùng một cách phổ biến.
Thì riêng cái việc thay thế này đã tiết kiệm được điện năng khoảng.
Mặt khác thì cái hiệu quả của cái việc chiếu sáng cái đèn compact 20W này.
Tương đương như cái việc sử dụng bóng đèn tròn mà chúng ta vẫn dùng từ trước đến nay về cái.
Với diện tích trồng thanh long lớn, riêng Bình Thuận, Long An, Tiền Giang là 37.000 hectare.
Thì việc sử dụng bóng đèn compact chiếu sáng chuyên dùng cho thanh long đã giảm được một lượng điện năng vô cùng lớn cho quốc gia.
Việc áp dụng chuyển đổi từ chiếu sáng bằng bóng đèn sợi đốt sang chiếu sáng bằng đèn compact, đèn led cho cây trồng.
Đã góp phần không nhỏ trong việc tiết kiệm điện năng, bảo vệ môi trường và sự sống.
Có thể khẳng định, để thực hiện mục tiêu cơ giới hóa trong tái cơ cấu nền nông nghiệp Việt Nam, năng lượng đóng vai trò rất quan trọng.
Thời gian qua, các hoạt động chuyển đổi, sử dụng các thiết bị năng lượng vào sản xuất nông nghiệp cũng đã được thực hiện.
Cùng với đó, các giải pháp tiết kiệm năng lượng trong nông nghiệp cũng đã được triển khai và tác động một cách tích cực đến người nông dân.
Tuy nhiên, sự chuyển biến vẫn còn nhiều hạn chế.
Khả năng tiết kiệm điện trong lĩnh vực nông nghiệp vẫn còn nhiều khoảng trống.
Vì vậy, thời gian tới, việc đổi mới, tìm tòi để đưa ra những biện pháp sử dụng năng lượng một cách tiết kiệm.
Hiệu quả cho sự phát triển nông nghiệp và năng lượng bền vững của đất nước vẫn đang là yêu cầu cấp thiết được đặt ra.